Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tuần qua đã có tới 939 chiếc ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu với tổng trị giá gần 24,7 triệu đô.
Như vậy, số lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu trong tuần này đã tăng mạnh, gấp 4,2 lần so với lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu ghi nhận được trong tuần trước là 231 xe.
Ô tô đăng ký tờ khai nhập khẩu trong tuần chủ yếu bao gồm xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống, tiếp theo là xe ô tô tải và xe ô tô loại khác, xe chuyên dụng các loại.
Trong tuần qua, có duy nhất một chiếc xe ô tô trên 9 chỗ ngồi nhập khẩu được làm thủ tục nhập khẩu về Việt Nam.